Thượng tá Phạm Thanh Bình, trưởng phòng tham mưu Công an tỉnh Đắk Nông cho biết.
Cơ quan công an đã thu giữ 3 tấn hỗn hợp vỏ cà phê trộn sỏi và nhuộm bột pin.
Tại một cơ sở thu mua nông sản địa phương.
Theo Thượng tá Phạm Thanh Bình, sau khi phát hiện vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Đắk Nông đã khẩn trương tập trung điều tra, xác minh. Các đối tượng bị tạm giữ gồm.
Nguyễn Thị Thanh Loan sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú thôn 13, xã Đắc Quơ, huyện Đắk Rơ Lấp.
Nguyễn Xuân Bảo sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú xã Nghĩa Thắng, huyện Đắk Rơ Lấp.
Phan Thị Dung, sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú khu phố Ninh Hòa, thị trấn Lộc Ninh.
Huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước. Lê Thị Hồng Thơ, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú, xã Nâm Nờ Giang.
Huyện Đắk Song, Trần Văn Tuấn, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú thôn 2, xã Nâm Giang.
Về mục đích làm ra hỗn hợp, bước đầu Loan và Bảo đều khai nhận để bán cho Lê Thị Hồng Thơ và Trần Văn Tuấn.
Loan và Bảo đã bán được 3 tấn, sau đó Thơ và Tuấn bán lại 3 tấn hỗn hợp trên cho Phan Thị Dung.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Thảo Dung thuộc ấp Hưng Thủy, xã Lộc Thịnh, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã tiến hành thu giữ được lượng hỗn hợp nêu trên.
Tại kho nông sản của Phan Thị Dung ở ấp Hưng Thủy, xã Lộc Thịnh, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đang tập trung điều tra.
Củng cố hồ sơ, chứng cứ để khởi tố bị can theo quy định của pháp luật.